Chiều ngày 30 tháng 12, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết các cơ quan, đơn vị tại tỉnh Lào Cai.
Tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã ghi nhận và biểu dương những kết quả trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, củng cố an ninh quốc phòng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lào Cai trong năm qua.
Đại tướng nhấn mạnh, Lào Cai cần quán triệt sâu sắc nhiệm vụ an ninh quốc phòng tại địa phương, tập trung huấn luyện tốt, sẵn sàng chiến đấu, là cánh tay phải, chỗ dựa tin cậy vững chắc của Đảng và nhân dân.
Nhân dịp này, Đại tướng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã tặng quà và chúc Tết lãnh đạo tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh và Cục Hải quan Lào Cai.
Trước đó, Đại tướng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà cho hơn 100 công nhân tại khu công nghiệp Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng.